Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức lễ báo công dân Bác nhân kỷ niệm 10 năm ngày truyền thống, ngày 27 tháng 5 năm 2014, 27 tháng 5 năm 2014.
Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ báo công dâng Bác và báo cáo với Bác.
Đến nay đã có hơn 800 lượt cán bộ nhân viên của lực lượng quân đội và công an đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó, Cục gìn giữ hòa bình đã triển khai 5 thê đội bệnh viện dã chiến cấp 2, 2 thê đội công binh và 114 lượt sĩ quan hoạt động độc lập theo hình thức cá nhân tại trụ sở Liên Hợp Quốc và các phái bộ.
Những đóng góp của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam trong 10 năm qua đã làm lan tỏa giá trị và phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ đến với bạn bè quốc tế và các tầng lớp nhân dân.
Cục gìn giữ hòa bình xin hứa sẽ đoàn kết một lòng, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với truyền thống quân đội ta, chung với Đảng, hiếu với dân.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua.
Thưa quý vị, mặc dù đơn vị sửa chữa đã khẩn trương đưa máy móc thiết bị khắc phục sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh, huyện Tuy An, nhưng đến sáng ngày hôm nay vẫn chưa thể xác định được thời gian thông tàu.
Liên quan đến vụ sạt lở lần này, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên cũng đã có thông báo về việc tổ chức phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông để xử lý sự cố.
Trước thực trạng trên, chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã có công điện đề nghị các đơn vị có liên quan tổ chức.
Truyền tải hành khách bằng ô tô giữa ga Lai Hạ, La Hai tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên và ga Tuy Hòa ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đồng thời tiếp tục huy động tối đa lực lượng hỗ trợ truyền tải hành khách và có suất ăn miễn phí.
Sáng nay, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã lên phương án phân luồng giao thông qua tỉnh lộ 641, qua đoạn qua đèo Thị có đường hầm sắt Chí Thạnh.
Tối qua, lễ khai mạc Tuần Văn hóa Việt Nam tại Campuchia năm 2024 đã chính thức khai mạc tại hội trường Trạ Tổ Múc ở thủ đô Phnom Penh.
Đây là lần thứ 19 hai nước phối hợp tổ chức hoạt động trao đổi văn hóa lớn này kể từ năm 2006.
Tuần văn hóa Việt Nam tại Campuchia diễn ra từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 5.
Việt Nam mong muốn giới thiệu tới nhân dân Campuchia và bạn bè quốc tế vẻ đẹp văn hóa Việt Nam thông qua các chương trình biểu diễn nghệ thuật, ca mối nhạc truyền thống.
Trong đó có các loại hình nghệ thuật đã được UNESCO ghi nhận trong danh sách các di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Tuần Văn hóa Việt Nam tiếp tục là dấu mốc quan trọng, góp phần củng cố, tăng cường và phát triển hơn nữa quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước, cho thấy những nỗ lực chung của hai bên giúp người dân hai nước ngày càng có cơ hội tìm hiểu văn hóa của nhau, góp phần gắn kết tình hữu nghị, hợp tác láng giềng.